Nhân kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, chiều nay Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm nhằm tôn vinh các nhà giáo tại học viện.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và phát biểu.
Trải qua 50 năm xây dựng và trưởng thành, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, song với nỗ lực phấn đấu của các thế hệ cán bộ, giáo viên và học viên.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đạt được nhiều thành tích trong sự nghiệp giáo dục đào tạo cũng như sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Học viện đã và đang đào tạo trên 4 vạn sĩ quan có trình độ đại học, sau đại học cho lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân.
Đào tạo hàng nghìn lượt cán bộ trong các khối ngành nội chính của nhà nước và nước bạn Lào, Campuchia.
Để góp phần cùng lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phó Thủ tướng đề nghị.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Học viện cần tiếp tục nghiên cứu, quán triệt, vận dụng đúng các quan điểm của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Đào tạo và phát triển nguồn nhân lực, nhất là nghị quyết đại hội lần thứ 12 và nghị quyết hội nghị Trung ương 8 khóa 11.
Quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 04 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 phải gắn chặt với việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Là góp phần củng cố vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Trong mỗi cán bộ đảng viên, mỗi tổ chức Đảng và trong toàn Đảng bộ.
Quyết tâm xây dựng Đảng bộ Học viện Cảnh sát thực sự trong sạch, vững mạnh.
Trong xu thế Việt Nam ngày càng hội nhập quốc tế mạnh mẽ, Phó Thủ tướng yêu cầu.
Học viện Cảnh sát Nhân dân cần chủ động, tích cực tăng cường hoạt động hợp tác.
Với các cơ sở đào tạo cảnh sát và lực lượng cảnh sát của các nước.
Trong khu vực và trên thế giới để học hỏi kinh nghiệm và kiến thức tiên tiến.
Về đào tạo lực lượng cảnh sát.
về đấu tranh phòng chống tội phạm và quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, nâng cao chất lượng đào tạo của nhà trường.